Ngay sau khi tới thủ đô Rabat vào chiều tối ngày 27 tháng 3 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ cán bộ Đại sứ quán Việt Nam và đại diện.
Cộng đồng người Việt Nam tại Vương quốc Maroc. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi tới toàn thể kiều bào tại Maroc và các cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán cùng gia đình lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Chủ tịch Quốc hội đã thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội và các hoạt động đối ngoại.
Hội nhập quốc tế của nước ta tiếp tục được đẩy mạnh một cách chủ động, tích cực, hiệu quả.
Đặc biệt mới đây, Việt Nam là quốc gia được Tổng thống Mỹ và Chủ tịch Triều Tiên tin tưởng.
Chọn làm địa điểm tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội vào ngày 27 và ngày 28 tháng 2.
Nhấn mạnh đây là sự kiện hết sức quan trọng, thu hút sự quan tâm của cả cộng đồng và báo chí quốc tế.
Đánh giá cao những nỗ lực của cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Maroc.
Dù có ít cán bộ nhưng đã phụ trách nhiều địa bàn trong khu vực.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý hiện kim ngạch thương mại song phương còn khiêm tốn.
Chưa xứng với tiềm năng của hai nước, nên hai bên cần tăng cường thúc đẩy hoạt động này nhiều hơn nữa.
Thông qua xúc tiến thương mại, quảng bá các sản phẩm và phát triển du lịch.
Bày tỏ vui mừng được gặp cộng đồng người Việt Nam tại Vương quốc Maroc. Tôi cũng muốn nói về cái đoàn này đó.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn bà con Việt kiều, các du học sinh đã luôn hướng về quê hương.
Đất nước, khẳng định chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Theo tinh thần nghị quyết 36 của Bộ Chính trị, luôn tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài, ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội nước sở tại.
Giúp cộng đồng duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc hướng về quê hương đất nước.